Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến kiểm tra công tác thi công dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh, đường lăn.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đây là dự án thuộc nhóm công trình giao thông cấp đặc biệt.
Hiện đang được đẩy nhanh tiến độ để đưa vào khai thác trong đầu năm 2020.
Đồng chí Trương Hòa Bình lưu ý, dù phải đẩy mạnh tiến độ thi công dự án theo đúng kế hoạch.
Nhưng các đơn vị thi công cần phải bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Chất lượng công trình phải đặt lên hàng đầu, không ảnh hưởng đến hoạt động hàng không.
Dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh, đường lăn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư, với tổng mức đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Dự án được chia làm hai giai đoạn, thời gian thi công từ năm 2020 đến cuối năm 2021.
Đến nay, các hạng mục chính của dự án đã cơ bản được hoàn thành.